Quý vị, vào sáng nay ngày 23 tháng 12, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án Đại học Đông Đô cấp hàng trăm văn bằng hai tiếng Anh và chứng nhận giả để thu lợi trên 7 tỷ đồng.
Tại phiên tòa sáng nay, Dương Văn Hòa, cựu hiệu trưởng Đại học Đông Đô thừa nhận cáo trạng mô tả hành vi vi phạm của mình là đúng và không oan.
Ông Hòa bị cáo buộc ký 429 văn bằng giả cho các học viên.
Bị cáo Dương Văn Hòa cho biết chủ trương đào tạo văn bằng hai tiếng Anh có từ cuối năm 2017.
Do Trần Khắc Hùng hiện đang bỏ trốn là chủ tịch hội đồng quản trị quyết định.
Hùng không họp hội đồng quản trị và ban lãnh đạo trường mà trực tiếp chỉ đạo cho cấp dưới thực hiện.
Việc đào tạo này là không hợp pháp, không đúng quy trình đào tạo, chưa được Bộ Giáo dục và Đào tạo đồng ý cấp phép.
Cáo trạng của Viện Kiểm sát xác định từ tháng 4 năm 2018 đến tháng 3 năm 2019.
Đại học Đông Đô đã làm cấp bằng giấy chứng nhận giả cho 431 trường hợp, thu lợi bất chính hơn 7,1 tỷ đồng.
Cơ quan điều tra đã làm rõ 210 trường hợp được cấp văn bằng, giấy chứng nhận giả và đã được sử dụng.
Còn 221 trường hợp chưa xác định được nơi cư trú, đơn vị công tác.
Đường dây đánh bạc bằng hình thức ghi lô đề do Nguyễn Thị Hiệp cầm đầu hoạt động từ tháng 11 năm 2021.
Tổng số tiền cá cược hơn 20 tỷ vừa bị công an tỉnh Quảng Nam triệt xóa.
Khám xét khẩn cấp nhà đối tượng Nguyễn Thị Hiệp, Phạm Văn Diên, Nguyễn Thị Nghiệp.
Cùng chú tại thị xã Điện Bàn, Phan Văn Nhượng, chú tại huyện Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức tổ chức ghi bán số đề.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận bắt đầu tổ chức đánh bạc và đánh bạc từ đầu tháng 11 năm 2021.
Đến khi bị phát hiện, tổng số tiền các đối tượng tham gia cá cược trên 20 tỷ đồng.
Tăng vật tạm giữ gồm 9 điện thoại di động, một máy tính bảng và nhiều đồ vật tài liệu có liên quan.
Hiện phòng cảnh sát hình sự vẫn đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Vâng thưa quý vị, những ngày này cùng với đồng bào Công giáo cả nước.
Đồng bào Công giáo ở Khánh Hòa cũng đang nô nức chào đón mùa Giáng sinh an lành và hạnh phúc.
Vừa tập trung đảm bảo an ninh trật tự, lực lượng công an Khánh Hòa vừa đẩy mạnh tuyên truyền.
Các biện pháp phòng chống dịch nhằm đảm bảo dịp lễ Giáng sinh năm nay diễn ra ấm áp và an toàn.
Sau đây sẽ là ghi nhận tại thành phố Nha Trang.
Giáo xứ Ngọc Thủy thuộc giáo phận Nha Trang.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19, Giáng sinh năm nay.
Quang cảnh khu vực nhà thờ của giáo xứ không trang hoàng gì nhiều.
Trước đó, chính quyền công an phường, các đoàn thể đã tổ chức thăm hỏi, tuyên truyền và động viên.
Ban hành giáo, bà con giáo dân đón Giáng sinh an lành, ấm cúng và tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Ban hành giáo, Hội đồng giáo xứ Ngọc Thủy cũng đã thống nhất chỉ tập trung tổ chức phần lễ.
Trong nhà thờ, tiết giảm các hoạt động phần hội bên ngoài.
trước đó chính quyền công an phường các đoàn thể đã tổ chức thăm hỏi tuyên truyền và động viên
bàn hành giáo sứ ngọc thủy cũng đã thống nhất chỉ tập trung tổ chức phần hội bên ngoài

bàn hành giáo sứ ngọc thủy cũng đã thống nhất chỉ tập trung tổ chức phần hội bên ngoài

Bào Công giáo chấp hành nghiêm các quy định của nhà nước trong tổ chức các hoạt động tôn giáo, đồng thời triển khai nhiều phương án đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông, an toàn phòng chống cháy nổ, tạo điều kiện thuận lợi cho bà con giáo dân tham gia các hoạt.

bàn hành giáo sứ ngọc thủy cũng đã thống nhất chỉ tập trung tổ chức phần hội bên ngoài
trước đó chính quyền công an phường các đoàn thể đã tổ chức thăm hỏi tuyên truyền và động viên
bàn hành giáo sứ ngọc thủy cũng đã thống nhất chỉ tập trung tổ chức phần hội bên ngoài

trước đó chính quyền công an phường các đoàn thể đã tổ chức thăm hỏi tuyên truyền và động viên
bàn hành giáo sứ ngọc thủy cũng đã thống nhất chỉ tập trung tổ chức phần hội bên ngoài
trước đó chính quyền công an phường các đoàn thể đã tổ chức thăm hỏi tuyên truyền và động viên
bàn hành giáo sứ ngọc thủy cũng đã thống nhất chỉ tập trung tổ chức phần hội bên ngoài

Thủy mở thêm nhiều dây hụi có giá trị từ 1 triệu đồng đến 5 triệu đồng.
Rồi có hành vi gian dối, đặt tên khống vào dây hụi, tự ý lấy tên hụi viên hốt, chiếm đoạt tài sản.
Tháng 10 năm 2020, Thủy tuyên bố vỡ hụi, phát hiện hành vi gian dối, hụi viên đã tố giác đến cơ quan công an.
Quá trình điều tra xác minh, cơ quan công an đã chứng minh được Thủy có hành vi gian dối 53 dây hụi.
Cụ thể như đặt tên hụi viên khống, tự ý lấy tên hụi viên tham gia thật để hốt hụi, chiếm đoạt số tiền trên 1 tỷ 300 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, bước đầu Thủy đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Cũng tại tỉnh Trà Vinh, Công an huyện Cầu Ngang cho biết đang tạm giữ hình sự đối tượng Trần Thái Quang, 35 tuổi.
Ngụ tại ấp Nhất A, xã Mỹ Long Bắc về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo kết quả điều tra ban đầu, tiếp nhận tin báo đối tượng Quang, ấp Nhất A, xã Mỹ Long Bắc, nghi vấn tàng trữ trái phép chất ma túy.
Nên lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, công an huyện Cầu Ngang và công an tỉnh tiến hành kiểm tra.
Khi lực lượng công an vừa đến, Quang liền bỏ chạy nhưng sau đó đã bị khống chế bắt giữ.
Tra và khám xét nơi ở của Quang, cơ quan chức năng đã thu giữ 7 bịch ni lông chứa ma túy cùng dụng cụ để sử dụng ma túy và một cây búa tự chế.
Quá trình làm việc, bước đầu Quang khai nhận các bịch ni lông nêu trên là ma túy đá.
Được biết, Quang có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy. Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xác minh xử lý theo quy định. Kính thưa quý vị.
Nam nữ thanh niên gồm Lê Thị Mỹ Trang, 22 tuổi, trú tại huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh, cùng với Đỗ Viết Hữu, 26 tuổi.
Trú tại đường Đống Đa, phường 3, thành phố Đà Lạt và Trần Thị Minh Hương, 20 tuổi, trú tại thôn Túy Sơn, xã Xuân Thọ, thành phố Đà Lạt.
Đang bị công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng tạm giữ để tiếp tục điều tra làm rõ một vụ tàn trữ trái phép chất ma túy và một vụ tàn trữ trái phép 15 gói cần sa.
Vào lúc 14 h ngày 21 tháng 12, qua công tác tuần tra kiểm soát, Công an phường 9 thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng phát hiện Lê Thị Mỹ Trang.
Đang đi xe mô tô cùng với một nam thanh niên trên đường.
Nên tiến hành dừng xe và kiểm tra.
Qua kiểm tra trong túi áo khoác mà Trang đang mặc có một gói ni lông chứa ma túy.
Trang khai nhận số ma túy đá do Trang mua về để sử dụng.
Cùng ngày 21 tháng 12, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Đà Lạt phối hợp với công an phường 9 thành phố Đà Lạt.
Tuần tra kiểm soát, phát hiện nam thanh niên tên Đỗ Viết Hữu có nhiều biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra bên trong túi của Hữu.
Lực lượng công an phát hiện năm gói ni lông chứa ma túy cần sa.
Hữu khai nhận tàn trữ trái phép nhằm mục đích bán kiếm lời.
Ngoài ra, lực lượng công an đã bắt quả tang bạn gái của Hữu là Trần Thị Minh Hương.
Đang tàng trữ trái phép 10 gói ni lông cần sa trong cốp xe mô tô mà Hương đang đi và chuẩn bị đem đến cho Hữu nhằm mục đích bán kiếm lời.
Ngay sau khi vụ việc được kiểm tra, Công an thành phố Đà Lạt đã lập biên bản phạm tội quả tang đối với ba nam nữ trên.
Và thu giữ toàn bộ tăng vật có liên quan.
Kết quả test ma túy cho thấy Trang dương tính ma túy đá, Hương dương tính với ma túy cần sa.
Tại phường An Thành, thành phố Hồng Ngự, Đồng Tháp, đội kiểm soát hải quan thuộc Cục Hải quan tỉnh Đồng Tháp.
Phối hợp cùng với công an thành phố Hồng Ngự kiểm tra, bắt giữ một phương tiện ô tô tải không gắn biển kiểm soát.
Chở số lượng lớn đường cát Thái Lan và tất cả là đều không có hóa đơn chứng từ.
Toàn bộ số hàng này do tài xế Võ Thanh Lộc, sinh năm 1967, ngụ xã Tân Khánh Trung.
huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp vận chuyển.
Tại hiện trường, tài xế không xuất trình được giấy đăng ký xe, không xuất trình được giấy tờ chứng minh tính hợp pháp của hàng hóa.
Qua làm việc, tài xế Võ Thanh Lộc khai toàn bộ số hàng hóa này ông nhận chở thuê từ xã Tân Phước, huyện Tân Hồng.
Đến thành phố Hồng Ngự cho một người đàn ông tên Nam không biết mặt và địa chỉ.
Hiện tổ kiểm soát đã yêu cầu ông Lộc đưa phương tiện và hàng hóa về trụ sở để tiếp tục kiểm tra làm rõ.
Sẽ tiêm nhắc mũi 3 cho người đã tiêm mũi 2 được 3 tháng và người bị F0.
Sau khi khỏi bệnh cũng được tiêm vaccine thay vì là phải chờ 6 tháng như trước đây.
Và những thay đổi về việc tiêm vaccine ngừa Covid-19 cho người dân được Sở Y tế Tp Hcm nêu ra tại buổi họp báo chiều nay.
Theo Sở Y tế tp Hcm, từ những ngày đầu tháng 12, Ủy ban nhân dân thành phố đã ban hành kế hoạch tiêm chủng cho người dân trên địa bàn.
Dự kiến hoàn tất đợt tiêm vào cuối quý 1 năm 2022, sau đó có văn bản điều chỉnh thời gian đối tượng tiêm chủng.

Đơn vị là sở ngành hay các cái cơ quan đơn vị đóng trên địa bàn địa phương nào.
Thì sẽ phải gửi danh sách về phía Ủy ban nhân dân của quận huyện và thành phố hoặc thành phố Thủ Đức.
Tùy theo địa phương mình đóng để có thể được hỗ trợ cho cái việc mà tiêm vaccine theo các cái mũi.
Đối với việc mua và sử dụng sản phẩm của công ty Việt Á, Sở Y tế tp hcm cho biết.
đầu tháng sáu năm hai nghìn hai mươi một
Khi tình hình diễn biến dịch phức tạp, số ca mắc tăng, cùng với lời kêu gọi của thành phố tập trung hỗ trợ cùng chính quyền chống dịch.
Công ty Việt Á có công văn gửi HCDC đề nghị cùng tham gia mở rộng năng lực xét nghiệm trên địa bàn thành phố.
HCDC đã có văn bản gửi Sở Y tế ngày 1 tháng 6 đề xuất hợp tác cùng Việt Á thực hiện xét nghiệm PCR trên địa bàn thành phố.
Sở Y tế tp hcm đã chấp nhận cho phép Việt Á đặt trang thiết bị tại bệnh viện để sàng lọc PCR.
Sau 2 tuần mà thực hiện ở tại cái cơ sở đặt đó là cơ sở 2 bệnh viện Ung Bướu. Bây giờ chúng ta đã làm cái trước đây thì chúng ta đã có triển khai là cái trung tâm hồi sức 1.000 giường.

sở y tế tp hcm đã chấp nhận cho phép việt á đặt trang thiết bị tại bệnh viện để sàn lọc pcr

sở y tế tp hcm đã chấp nhận cho phép việt á đặt trang thiết bị tại bệnh viện để sàn lọc pcr
Cũng tại buổi họp báo, Sở Y tế tp hcm cho biết.
Tính đến ngày 23 tháng 12, đã có 1.863 nhà thuốc trên địa bàn thành phố đăng ký tham gia điều trị các F.
Hiện tình hình dịch bệnh vẫn diễn biến phức tạp.
Ca mắc mới có lúc hơn 1.000, tử vong từ 40 đến 50 người.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid 19 tp hcm yêu cầu Sở Y tế thành phố.
Cần tăng tốc tiêm vaccine ngừa Covid 19 cho người có nguy cơ cao.
Ủy ban Nhân dân thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã bàn giao 30 chiếc xe gắn máy có gắn tủ thuốc lưu động.
Cho các trạm y tế lưu động 30 phường xã để phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Đây là mô hình mới được thành phố Biên Hòa triển khai nhằm chăm sóc điều trị tại nhà đối với các trường hợp F F1.
Theo đó, mỗi xe máy gắn với tủ thuốc lưu động có đồ bảo hộ, bộ test nhanh covid mười chín.
Máy đo nồng độ oxy, nước khử khuẩn, khẩu trang y tế sẽ đến tận nhà của người dân tiến hành tư vấn.
Thực hiện xét nghiệm nhanh covid và hỗ trợ thuốc kịp thời cho các trường hợp mắc f f1 tại nhà.
Việc gắn tủ thuốc lưu động trên xe máy giúp cho các thành viên trạm y tế lưu động thuận tiện.
Trong việc di chuyển khắp các ngõ ngách để hỗ trợ kịp thời cho người dân.
Lãnh đạo Công an thành phố Cần Thơ vừa đến thăm chúc mừng các vị chức sắc chức việc tiêu biểu tại.
Bốn giáo xứ, hai tòa giám mục, nhà thờ chánh tòa và đại chủng viện Thành Quý cũng như là Hội Thánh Tin Lành.
Trên địa bàn thành phố nhân dịp lễ Giáng sinh năm 2021.
Đến thăm Hội Thánh Tin Lành và Tòa giám mục Cần Thơ, lãnh đạo Công an thành phố Cần Thơ đã gửi lời chúc mừng.
Của đảng ủy, lãnh đạo công an thành phố đến các vị giám mục, mục sư cũng như đồng bào giáo dân tại địa phương.
Nhân dịp lễ Giáng sinh năm 2021.
Lãnh đạo công an thành phố hoan nghênh những đóng góp tích cực của các chức sắc chức việc, đồng bào giáo dân trong việc tham gia.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, phát hiện tố giác tội phạm, hướng dẫn giáo dân thực hiện tốt chủ trương.
Chính sách pháp luật của Đảng và Nhà nước, hưởng ứng tích cực các phong trào thi đua yêu nước và xây dựng nông thôn mới.
Đô thị văn minh trên địa bàn, góp phần vào sự phát triển kinh tế xã hội của thành phố, đặc biệt là trong công tác.
Phòng chống dịch Covid-19 trên địa bàn thành phố Cần Thơ.
Để đảm bảo cho nhân dân và du khách đón một mùa Giáng sinh an toàn hạnh phúc, những ngày qua lực lượng công an tỉnh Đồng Nai.
Đã và đang triển khai các kế hoạch, phương án đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông tại khắp các địa phương trên địa bàn.
Và sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Hiện trên địa bàn huyện Long Thành có 23 giáo xứ và một đan viện trực thuộc giáo hạt Long Thành.
Những ngày qua, công an huyện đã chủ động phối hợp với giáo hạt Long Thành, các giáo xứ, thường xuyên tổ chức các buổi tuyên truyền vận động người dân.
Đảm bảo an ninh trật tự, chủ động bảo vệ tài sản của mình, hướng dẫn bà con giáo dân tổ chức đón Giáng sinh an vui.
Chấp hành tốt chủ trương đường lối chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.

Thì vẫn có cái sự hỗ trợ là bảo đảm về vấn đề an ninh ở vòng ngoài, quý chức ban hành giáo, rồi có một số các vị ở trong các cái tổ, cái ban điều hành cũng là cộng tác và đồng thời là cũng có phân luồng ra ở các cái chỗ đường với lại các cái điểm để bà con giáo dân tham dự lễ được tốt.
Trước diễn biến phức tạp của dịch Covid-19, để đảm bảo tốt an ninh trật tự, an toàn phòng chống dịch, phục vụ nhân dân và bà con giáo dân có một mùa Giáng sinh an lành, hạnh phúc.
Công an huyện Long Thành đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ, công an các xã thị trấn chủ động xây dựng các phương án, tăng cường công tác tuần tra kiểm soát trên các tuyến.
Địa bàn trọng điểm, bố trí các chốt phân luồng, hướng dẫn đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự công cộng, chống ủng tắc giao thông.
Chủ động phòng ngừa đấu tranh ngăn chặn các đối tượng lợi dụng đông người để hoạt động phạm tội như trộm cắp, cướp, cướp giật tài sản, tổ chức tụ tập đua xe trái phép.
Và các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông, gây rối trật tự công cộng, đồng thời tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy, quản lý tạm trú tạm vắng, quản lý vũ khí, vật liệu nổ.
Ninh trật tự thì chúng tôi cũng đã thực hiện cái kế hoạch của giám đốc công an tỉnh chỉ đạo công an các cái địa phương. Trên cơ sở đó chúng tôi cũng đã xây dựng các cái kế hoạch để mà triển khai toàn bộ lực lượng trong cái dịp lễ từ nay đến Tết Nguyên đán, làm sao mà kéo giảm tội phạm.

Với tinh thần chủ động, trách nhiệm cao, lực lượng công an huyện Long Thành đã góp phần đem lại một mùa Giáng sinh, một năm mới an lành, hạnh phúc cho nhân dân.